Vừa qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận một bệnh nhân nhập viện điều trị viêm phổi, vô tình phát hiện phổi biệt lập.
Bệnh nhân là NTN, 36 tuổi, ở phường Cẩm Thịnh, thành phố Cẩm Phả.
Cách đây khoảng vài ngày, bệnh nhân ở nhà sốt cao liên tục, ho nhiều, đau ngực, khó thở, điều trị tại bệnh viện tuyến dưới.
Tuy nhiên không tiến triển nên được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Qua chụp các lớp vi tính lồng ngực, các bác sĩ phát hiện hình ảnh khối phổi biệt lập, kích thước lớn ở đáy phổi trái.
Có động mạch nuôi xuất phát từ động mạch chủ ngực.
Sau khi hội trần, bệnh nhân được chỉ định cắt phổi biệt lập qua nội soi lồng ngực.
Để có thể thực hiện cuộc mổ nội soi lồng ngực thuận lợi thì khâu gây mê vô cùng quan trọng.
Giúp phẫu thuật viên tự tin bóc tách và đưa ra khối biệt lập của bệnh nhân ra ngoài an toàn.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Trung Đức, phó gây mê hồi sức cho biết.
Các bác sĩ đã thực hiện kỹ thuật gây mê nội khí quản hai nòng ca len nhằm phân lập thông khí hai phổi riêng biệt.
Để phẫu thuật viên có phẫu trường đủ rộng rãi, sửa chữa bên phổi bị tổn thương.
Song vẫn duy trì thông khí tốt cho bên phổi còn lại, đảm bảo bệnh nhân hô hấp tốt, ổn định trong suốt cuộc mổ diễn ra.
Bên cạnh đó, các bác sĩ đã phối hợp chặt chẽ với phẫu thuật viên để hạ huyết áp chủ động.
Giúp phẫu thuật viên bóc tách phổi biệt lập ra khỏi mạch máu nuôi an toàn, thuận lợi.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, kíp mổ khoa ngoại do bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Việt Hùng.
Trường khoa phụ trách của các cộng sự phối hợp với bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Trung Đức, khoa gây mê hồi sức thực hiện.
Qua các đường rạch nhỏ ở trên thành ngực, phẫu thuật viên được camera nội soi bằng dụng cụ phẫu thuật vào khoang ngực.
Kíp mổ đã khéo léo bóc tách riêng từng động mạch nuôi lớn từ động mạch chủ ngực, thực hiện bằng các dụng cụ khâu nối mạch máu.
Sau đó, toàn bộ khối phổi biệt lập đã được tách ra khỏi thùy phổi trái bằng dụng cụ khâu cắt chuyên biệt.
Kiểm tra thông khí sau cắt, thấy phổi lành giãn nở tốt, không rò khí, ca mổ thành công sau hơn một tiếng phẫu thuật.
Bệnh nhân mất máu ít nhờ kỹ thuật khả năng phân tích cẩn trọng, tỉ mỉ của người phẫu thuật viên.
Sau mổ, bệnh nhân hồi phục tích cực, được rút ống thở ngay, tự thở tốt và hồi phục nhanh chóng.
Phổi biệt lập là một khối đặc dầu mạch máu giống như lá gan dính liền ở thùy dưới phổi trái.
Có động mạch nuôi từ nhánh động mạch chủ ngực, áp lực rất lớn.
Vì vậy quá trình phẫu tích đòi hỏi các phẫu thuật viên phải có kinh nghiệm phẫu tích để tránh nguy cơ chảy máu ồ ạt trong lúc mổ.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Việt Hùng, trường khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa tỉnh cho biết.
Bệnh nhân N có khối phổi biệt lập, chiếm gần hết thùy dưới phổi trái, kích thước lớn 15 x 15 cm.
Phổi phụ này gây chèn ép và kích thích, viêm dính phổi lành lân cận, dẫn tới bệnh nhân bị viêm phổi, tái phát rất khó khỏi.
Phổi phụ to nên các mạch máu nuôi cũng lớn, áp lực mạch máu cao do gần tim nên các bác sĩ đã rất cẩn trọng.
Khi phẫu tích phổi biệt lập ra khỏi nhánh mạch máu này, bởi người bệnh có thể mất máu ồ ạt ngay trên bàn mổ, đe dọa tử vong rất cao.
Cũng theo các bác sĩ, phổi biệt lập là một bất thường bẩm sinh, chiếm tỷ lệ khoảng 2% trong tổng số các bệnh lý phổi bẩm sinh.
Thùy phổi này không có chức năng hô hấp do không có sự trao đổi oxy động mạch phổi và khí quản.
Được cấp máu riêng biệt bởi mạch máu xuất phát từ động mạch chủ ngực hoặc động mạch chủ bụng.
Do vậy, tổ chức phổi biệt lập, dầu các mạch máu sẽ có áp lực rất cao, rất dễ gây chảy máu trong phổi.
Có hai loại phổi biệt lập, trong thùy phổi chiếm khoảng 75% và ngoài thùy chiếm 25%.
Phổi biệt lập trong thùy được giới hạn trong nhu mô phổi bình thường hay gặp ở vị trí phân thùy đáy ở sau.
Thùy dưới cạnh cột sống cũng có thể lan tới các phân thủy phổi liền kề không có màng phổi riêng biệt bao bọc.
Khối kén mô phổi này không có chức năng được nuôi dưỡng bởi mạch máu hệ thống chủ bất thường xuất phát từ động mạch chủ bụng.
Tĩnh mạch hồi lưu đổ về nhĩ trái qua hệ thống tĩnh mạch phổi, tổn thương do mắc phải có thể do tắc nghẽn phế quản, viêm phổi sau tắc nghẽn mãn tính.
Phổi biệt lập ngoài thùy là tổn thương kiểu thùy phổi phải phụ được bao bọc bởi màng phổi riêng.
Có sự phân chia hoàn toàn giữa các tổn thương và nhu vô phổi xung quanh.
Vị trí tổn thương có thể nằm ở giữa thủy dưới và vòng hoành bên trái 90% số trường hợp bệnh nhân hoặc phần trên của bụng.
Tổn thương ở phổi trái gặp nhiều hơn ở phổi phải, có khi tiếp giáp với thực quản và có thể có đường rò.
Khối mô phổi biệt lập được cấp máu bởi động mạch bất thường, thường là động mạch lạc chỗ xuất phát từ động mạch chủ ngực.
Thể bệnh này cũng thường đi kèm với những bất thường khác của cơ thể như thoát vị hoành bẩm sinh.
Bất thường về cột sống do khối kén mô phổi được bao bọc của màng phổi riêng.
Trên phim chụp X quang sẽ có biểu hiện điển hình của phổi biệt lập như đám mờ khu trú ở đáy sau của phổi, cặp ở phổi bên trái nhiều hơn phổi bên phải.
Triệu chứng của bệnh nhân có khối phổi biệt lập là viêm đường hô hấp, đau ngực, sốt, ho từng đợt do viêm phổi gây lên kích thích viêm dính ở tổ chức phổi lân cận.
Vì triệu chứng không có đặc hiệu nên rất dễ chẩn đoán nhầm sang bệnh lý khác, viêm phổi tái diễn, u phổi, kén phế quản.
Các bác sĩ bệnh viện đa khoa khuyến cáo khi có những triệu chứng như sốt cao kéo dài, ho nhiều, đau ngực, khó thở, cần đến ngay cơ sở y tế có chuyên khoa sâu về đường hô hấp, lồng ngực để được chẩn đoán điều trị kịp thời.
Khi đã phát hiện khối phổi biệt lập, cần điều trị sớm để tránh nhiễm khuẩn gây tổn thương đến phổi lành.
Hiện nay phẫu thuật nội soi cắt thùy phổi hoặc cắt phổi biệt lập là phương pháp triệt đề hiệu quả nhất hiện nay.
Kỹ thuật này giúp cho người bệnh ít đau đớn, thời gian hồi phục nhanh, an toàn, giảm nguy cơ biến chứng, đặc biệt là bệnh nhân còn trẻ tuổi nên phương pháp này có tính thẩm mỹ rất cao.